Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình đã luôn chú trọng đẩy mạnh công tác phát triển Đảng từ đoàn viên ưu tú trong thời gian thực hiện nghĩa vụ quân sự, nhất là ở các xã vùng sâu, vùng cao, vùng đặc biệt khó khăn.
Hàng năm, Đảng ủy quân sự tỉnh Hòa Bình đề ra những chỉ tiêu phát triển đảng viên cụ thể, làm cơ sở để Đảng ủy, Ban chỉ huy quân sự các huyện, thành phố phấn đấu thực hiện.
Cách làm này đã từng bước xóa tình trạng thôn xóm trắng đảng viên trước đây.

Trường mới đầy thử thách. Trong tương lai, chính những người chiến sĩ trẻ này sau khi hoàn thành nghĩa vụ quân sự trở về quê nhà, có người trở thành những đảng viên gương mẫu, những cán bộ quản lý giỏi, những thủ lĩnh trong các phong trào hoạt động ở địa phương, có người thành đạt nhờ làm kinh tế giỏi.
Phẩm chất, ý chí và nghị lực vượt lên khó khăn là những gì họ có được trong quân ngũ sẽ tiếp tục là hành trang giúp họ vững vàng trong cuộc sống.